Ngày 14 tháng 3, Bộ Ngoại giao Việt Nam ra thông báo những người đến từ vùng dịch hoặc đi qua vùng dịch.
Cần thường xuyên kiểm tra, cập nhật quy định của các hãng hàng không, bảo đảm có đầy đủ các giấy tờ cần thiết.
Theo yêu cầu để có thể thực hiện chuyến bay, đặc biệt là các giấy tờ xác nhận tình trạng sức khỏe nếu có.
Từ ngày 16 tháng 3, phía Việt Nam yêu cầu công dân nước ngoài tại Việt Nam cũng như công dân Việt Nam.
Thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại các nơi công cộng có tập trung đông người như tại siêu thị.
Sân bay, nhà ga, bến xe, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Tất cả các hành khách trên các chuyến bay trong nước, quốc tế đi và đến từ Việt Nam phải đeo khẩu trang.
Trong suốt quá trình bay và khi vào nhà ga.
Việt Nam đã thông báo nội dung này tới các cơ quan đại diện ngoại giao, cơ quan lãnh sự.
Và cơ quan đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.